Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các nước đồng minh đang cân nhắc cắt giảm sản lượng dầu thêm khoảng 500.000 thùng mỗi ngày.
Do tác động của dịch viêm đường hô hấp cấp do virus ncov đối với nhu cầu dầu mỏ.
Các nguồn tin OPEC cho biết tổ chức này cùng các đồng minh, trong đó có Nga hay còn gọi là nhóm OPEC cộng.
Đang xem xét tổ chức cuộc họp cấp bộ trưởng vào ngày 14, 15 tháng 2 tới để thảo luận về vấn đề này.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh từ đầu năm tới nay, giá dầu đã giảm 10 đô la Mỹ một thùng xuống mức khoảng 56 đô la Mỹ một thùng.
Thấp hơn mức mà nhiều quốc gia OPEC cần để cân bằng ngân sách.
Iran, một thành viên của OPEC cho rằng dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus 2019 nCoV lây lan đã tác động tới nhu cầu dầu mỏ.
Đồng thời kêu gọi nỗ lực bình ổn giá.
Hôm 31 tháng 1, Nga cũng khẳng định sẵn sàng đẩy lịch họp của OPEC cộng lên sớm hơn dự kiến trong bối cảnh giá dầu chịu nhiều áp lực.